Xin kính chào quý vị và các bạn.
Khối không khí lạnh chi phối thời tiết các tỉnh thành miền Bắc đang trong quá trình di chuyển ra phía đông và suy yếu chậm.
Do vậy, thời tiết tại khu vực phía Đông Bắc Bộ phổ biến là ít mưa, trưa chiều trời có nắng.
Với nền nhiệt độ ngày đêm trong 2 ngày tới ở mức là từ 21 đến 31 độ.
Sau đó từ ngày 11, khi bộ phận cao áp cận lục địa tăng cường thì mưa rông sẽ tăng hơn.
Cùng với đó, nền nhiệt độ sẽ giảm nhẹ trở lại.
Trong khi đó, tại các tỉnh thuộc khu vực phía Tây Bắc Bộ trong hôm nay cũng như là 3 ngày tới.
Đều phổ biến ít mưa, ngày có nắng với mức nhiệt độ trưa chiều là từ 29 đến 32 độ.
Có nơi vượt ngưỡng 32 độ.
Đối với các tỉnh miền Trung, cùng với quá trình áp cao lục địa suy yếu dần.
Nên mưa có xu hướng giảm dần.
Cùng với mưa giảm thì nền nhiệt cao nhất trong ngày tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Chỉ ở phổ biến ở mức là 29 ba mươi hai độ.
Dọc các tỉnh Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Trong ngày hôm nay có mưa rào và rông rải rác, cục bộ có mưa vừa mưa to.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Lũ quét trên các sông suối nhỏ, sạt lở đất trên sườn dốc.
Mưa lớn cục bộ có khả năng gây ra tình trạng ngập úng tại các vùng trũng thấp.
Từ đêm nay sang ngày mai thì mưa trên khu vực cũng giảm và có nắng nhiều hơn.
Với nền nhiệt độ tăng dần lên mức là từ 22 đến 33 độ.
Vùng cao Tây Nguyên chủ yếu vẫn xảy ra mưa rào và rông rải rác.
Tập trung nhiều vào khoảng thời gian chiều và tối.
Vì vậy người dân tại đây cần đề phòng lốc sét và gió giật mạnh trong cơn dông. Ban ngày có lúc có nắng.
Với nhiệt độ cao nhất trong ngày tại Tây Nguyên là từ 29 đến 32 độ.
Nam Bộ về chiều tối cũng có mưa rào và rông rải rác, cục bộ có mưa vừa mưa to.
Ban ngày khu vực này sẽ giảm mưa và có nắng sen kẽ.
Với mức nhiệt độ ngày đêm là từ 22 đến 34 độ.